Ngày 7 tháng 7, hơn 300.000 cử tri, đại diện các hộ gia đình trên địa bàn toàn tỉnh Bình Thuận đã trực tiếp đi bỏ phiếu bầu chọn những người có uy tín, có đủ tiêu chuẩn về phẩm chất chính trị, có năng lực thực hiện tốt nhiệm vụ ở cơ sở vào chức danh trưởng thôn, khu phố, nhiệm kỳ
Đúng 7 giờ sáng, đồng loạt tại tất cả các tổ bầu cử ở 125 xã, phường, thị trấn trên địa bàn toàn tỉnh Bình Thuận đã thực hiện các nghi thức khai mạc và tiến hành bầu cử trưởng thôn khu phố nhiệm kỳ 2019-2024. Trong kỳ bầu cử này, toàn tỉnh Bình Thuận có hơn 306.000 cử tri tham gia bầu cử. Tôi năm nay 95 tuổi rồi, 75 tuổi Đảng, và tôi vinh dự được tham gia bầu cử.
trong kỳ bầu cử này toàn tỉnh bình thuận có hơn ba trăm linh sáu cử tri tham gia bầu cử
Đến 14 giờ cùng ngày, công tác bầu cử đã hoàn tất với tỷ lệ hơn 98% cử tri đi bầu. Việc tiến hành bầu cử trưởng thôn khu phố sẽ tăng cường củng cố hơn nữa chất lượng hoạt động của ban điều hành thôn, khu phố trên địa bàn tỉnh Bình Thuận, góp phần nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước ở cơ sở, phát huy quyền làm chủ của nhân dân và sự lãnh đạo của cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương trong việc tham gia xây dựng hệ thống chính trị ở khu phố, thôn.